Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật cấp 12 trở lên, khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 4 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 111,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía nam của quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115.
Đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão ở vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa và phía bắc khu vực giữa Biển Đông.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão cấp 11, 12, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần tâm bão 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão.

Còn từ hôm qua, các tỉnh thành phố.
Từ Quảng Trị đến Quảng Nam đã có công điện khẩn chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Triển khai các phương án ứng phó với bão số 13.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo khẩn trương di rời hàng trăm hộ dân.
Tại năm xã có nguy cơ xảy ra sạt lở đất cao ở huyện miền núi Hướng Hóa.
Trước đó, huyện này đã di rời khẩn cấp 45 hộ dân.
Với hơn 170 nhân khẩu ở thôn Gia Ly Giào, xã Hướng Sơn.
Đến nơi an toàn do ngọn núi phía sau có vết nứt và sạt lở nghiêm trọng.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã yêu cầu các địa phương.
Sẵn sàng phương án sơ tán các hộ dân, người sống trong các khu nhà.
Không kiên cố, nhà khu vực ven biển, các khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét.
Đến nơi an toàn, yêu cầu chủ phương tiện neo đậu tàu thuyền đúng nơi quy định.
Kéo tàu thuyền nhỏ, thuyền thúng lên bờ trước 15 giờ ngày hôm nay.
Còn tại tỉnh Quảng Nam cũng đã rà soát để di rời các hộ dân.
Có những nơi có nguy cơ cao bị sạt lở đất, ngập lụt.
Ưu tiên các hộ dân ở vùng đồi núi, sông suối, hạ du các con sông.
Và vùng bãi ngang ven biển. Đồng thời, tỉnh cũng đang dự trữ lương thực.
Thực phẩm và nước uống đảm bảo cho các hộ dân sinh sống trong thời gian mưa bão.
Tỉnh cũng yêu cầu các nhà máy thủy điện hạ thấp dần mực nước.
Ở các hồ chứa.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ thủ phạm vụ hiếp dâm giết người.
Xảy ra tại thôn Làng Mảnh, xã Tà Sỉ Láng, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Chỉ sau 5 ngày gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Hà Văn Hoát, sinh năm 1900.
Trú tại thôn Thác Vác, xã Đồng Khê, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, Hoát khai nhận vào ngày 6 tháng 11.
Hoát đi xe máy từ xã Đồng Khê, huyện Văn Chấn lên thôn Làng Mảnh.
Xã Tà Si Láng, huyện Trạm Tấu.
Do đường trơn nên Hoát đã để xe vào trong bụi cây ven đường.
Và tiếp tục đi bộ được khoảng 1 km.
Hoát phát hiện ra chị Sùng Thị Bê sinh năm 2003.
Trú tại bản Mù, huyện Trạm Tấu đi phía trước.
Nên đã đe dọa.
Để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó sợ bị phát hiện, Hoát đã dùng áo.
xiết cổ nạn nhân đến chết rồi đi về nhà.
Ngày bảy tháng 11, người dân phát hiện xác của nạn nhân.
Nên đã trình báo cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đoàn Thị Khánh Vân.
Sinh năm 1991, nguyên là kế toán công ty cổ phần.
Cảnh quan không gian xanh.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình làm kế toán thanh toán công nợ.
Của công ty cổ phần cảnh quan không gian xanh.
Đoàn Thị Khánh Vân đã được công ty giao nhiệm vụ.
Ứng tiền mặt tại thủ quỹ để thanh toán tiền hàng.
Qua tài khoản ngân hàng của các nhà cung cấp.
Tuy nhiên, tháng 4 năm 2019 đến tháng 6 năm 2020.
Sau khi nhận tiền mặt tại thủ quỹ.
Đoàn Thị Khánh Vân đã không nộp hoặc là chỉ nộp.
Một phần số tiền đã ứng vào tài khoản.
Của các nhà cung cấp.
Rồi làm các giấy tờ nộp tiền giả mạo chứng minh.
Đã nộp vào ngân hàng và đưa về hoàn ứng tại công ty.
Với thủ đoạn này, Đoàn Thị Khánh Vân đã chiếm đoạt số tiền.
Hơn 258 triệu đồng của công ty cổ phần Cảnh quan Không gian Xanh.
Hành vi của Vân đã đủ yếu tố để cấu thành tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.